Tên Lối Phong. 25 tác phẩm thể hiện rõ độ chín trong sự nghiệp cầm cọ gần 30 năm của họa sĩ Đào Hải Phong.
Các bức họa đều rất độc đáo, đa dạng về bảng màu, đối tượng, bút pháp và trạng thái.
Mỗi bức họa thể hiện cảm xúc rất riêng, vui buồn xen lẫn, cô đơn hay hạnh phúc.
Nhân dịp này, họa sĩ Đào Hải Phong cũng ra mắt cuốn sách Lối Phong.
Ngoài những bức tranh trong sách, độc giả còn có cơ hội tìm hiểu về nguồn cảm hứng sáng tác.
Câu chuyện ẩn sau những biểu tượng thường gặp trong tranh Đào Hải Phong. Tâm.
Về tuổi thơ, sự nghiệp, lối sống, những va vấp, suy tư và nhiều thú chơi mang nặng giá trị tinh thần.
Triển lãm trưng bày đến hết ngày 30 tháng 11 tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc 49 Nguyễn Du, Hà Nội.
Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra buổi hòa nhạc mang tên Bản Giao hưởng Bi Thương.
đây là chương trình hòa nhạc lớn thứ ba trong mùa diễn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Của dàn nhạc giao hưởng mặt trời, mang tới một làn gió mới mẻ, trẻ trung.
Và đầy hứng khởi tới khán giả yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Chủ đề của đêm hòa nhạc lấy cảm hứng từ tác phẩm chính của chương trình.
Bản giao hưởng kinh điển mang tên Pathetique Symphony.
Nghĩa là giao hưởng bi thương của nhà soạn nhạc người Nga Tchaikovsky.
Ngoài bản giao hưởng bi thương, dàn nhạc giao hưởng Mặt Trời.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Olivier Ochani còn trình diễn khúc mở đầu tác phẩm.
Một bản nhạc với tiết tấu nhanh và sôi động của nhà soạn nhạc vĩ đại Mozart.
Và đặc biệt là khúc biến tấu trên chủ đề Rococo cũng của Tchaikovsky.
Với nghệ sĩ cello tài năng Jonathan Swishen.
Đêm hòa nhạc đã đem đến nhiều điều bất ngờ thú vị cho khán giả yêu thích nhạc hàn lâm.
Mới đây, nhà văn Di Li đã cho ra mắt độc giả hai cuốn sách.
Tôi đã ăn cả cánh đồng hoa.
Và Nửa vòng trái đất uống một ly trà.
Đây là bộ đôi tùy bút ẩm thực đầu tiên viết về những món ăn vòng quanh thế giới và Việt Nam.
Tiểu mục tác phẩm mới ngày hôm nay xin được giới thiệu tới khán giả hai tác phẩm này.
Bộ đôi tùy bút ẩm thực của Zili bao gồm 107 câu chuyện về ẩm thực với tổng số 650 trang sách.
Vẫn với phong cách hài hước quen thuộc, đôi khi chứa đựng cả sự da diết và nâng niu.
Đối với hồi ức qua từng món ăn của Zili.
Tôi là một người mà rất là đam mê về văn học ẩm thực.
Nghĩa là trong những cái cuốn tiểu thuyết hay là truyện ngắn tôi đã đọc.
Chỉ cần có vài dòng ẩm thực là tôi rất là bị say mê.
Cái ẩm thực của tôi nó giống như là một cái dòng ẩm thực du ký.
Nghĩa là một cái cuốn là tôi đi viết về những cái văn hóa ẩm thực ở trên ba lục địa Âu Á Phi.
Và một cuốn là ẩm thực Hà Nội và dọc dải đất Việt Nam từ Bắc vào Nam.
Và thứ hai nữa là tôi biết viết bằng cái.
Phong cách là văn phong là hài hước.
Tôi đã ăn cả cánh đồng hoa là 53 câu chuyện về những món ăn ở khắp các vùng miền.
Ẩm thực Huế, Sài Gòn, Hội An, Quy Nhơn, Ban Mê Thuột, Pleiku, Hải Phòng, v.v.
Hiện lên quen thuộc và lạ lẫm.
Tác giả cũng dành một tình yêu lớn cho ẩm thực Hà Nội với 5 câu chuyện về phở mà chị gọi là mùi xứ sở.
Với những trang viết trong cuốn sách, nhà văn Di Li một lần nữa gửi thông điệp tới bạn bè quốc tế.
Về nét đẹp trong văn hóa ẩm thực, cách thưởng thức từng món ăn đặc trưng của Việt Nam.
Nửa vòng trái đất uống một ly trà, trái lại là một cuộc phiêu lưu kỳ thú và kinh ngạc khác trong thế giới ẩm thực của thế giới.
Đó là những sinh vật kỳ dị trong khay hải sản ở Busan, lịch sử 1.200 năm không ăn thịt của người Nhật.
Những người cuồng ớt ở Tứ Xuyên, sở thích ăn côn trùng của người Campuchia.
Những bữa ăn chùa trên con đường theo dấu chân Phật.
Mang đến cho độc giả những trải nghiệm thích thú.
Đây là một cái hình thức, đây là một cách viết để làm cầu nối văn hóa cho người Việt tìm hiểu thêm về những cái đặc trưng của các dân tộc trên thế giới.
Và tôi nghĩ rằng những nỗ lực của Zili sẽ đem lại cho nhiều độc giả Việt Nam cái sự hiểu biết về nhiều dân tộc khác.
Việt Nam trong quá trình đổi mới, mở cửa và hội nhập.
Đang nỗ lực để trở thành bạn của tất cả các nước trên thế giới.
Mà để trở thành bạn của tất cả các nước trên thế giới, cần phải mở rộng cái mối quan hệ văn hóa bên cạnh sự phát triển các mối quan hệ chính trị và kinh tế.
Trên cương vị là một nhà văn trẻ, Di Li cũng đang đóng góp một phần nhỏ cùng với cái nỗ lực chung của cả đất nước Việt Nam.
Để hội nhập và tìm hiểu thêm về những cái đặc trưng văn hóa của các dân tộc khác trên thế giới, trong đó có cả dân tộc Palestine chúng tôi.
Không dễ để viết về ẩm thực, đặc biệt đó lại là những món ăn đã rất nhiều người biết.
Nhưng với cách trải nghiệm thực tế, sự hiểu biết sâu sắc với cách viết đầy tâm huyết.
Thì hai cuốn sách này đã một lần nữa nâng lên nét đẹp văn hóa cho những món ăn tưởng như dân dã của Việt Nam và thế giới.
Phong cách ẩm thực luôn gắn liền với thổ nhưỡng, địa lý, tôn giáo và tính cách dân tộc.
Nên thông qua ẩm thực, người ta có thể đọc ra được nhiều mã số văn hóa và lịch sử của dân tộc ấy.
Thông qua hai cuốn sách của nhà văn Di Li.
Vừa qua, Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 được tổ chức.
Đã tạo thêm động lực thúc đẩy tuyên truyền, cổ vũ, động viên bộ đội, công an, thanh niên, sinh viên.
Nêu cao tinh thần yêu nước, tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng và thắng lợi của công cuộc đổi mới đất nước.
Đây còn là hoạt động góp phần bảo tồn.
Phát huy các giá trị truyền thống, tinh hoa văn hóa dân tộc.
Củng cố, nâng cao hiệu quả xây dựng môi trường văn hóa trong quân đội gắn với phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 năm hai nghìn.
Là nội dung quan trọng trong hoạt động trọng điểm về văn hóa, văn học nghệ thuật.
Báo chí quân đội giai đoạn 2016-2020 được tổ chức tại ba khu vực.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đà Nẵng và thủ đô Hà Nội.
Tiếp nối thành công của Liên hoan khu vực 1 và khu vực 2 với chủ đề Bài ca nâng bước quân hành.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang thanh niên sinh viên lần thứ 9.
Khu vực 3 thành phố Hà Nội đã diễn ra vô cùng sôi nổi và hào hứng.
Hoạt động văn hóa văn nghệ quần chúng là một nội dung hết sức quan trọng.
Trong đời sống tinh thần của bộ đội.
Nó trực tiếp góp phần xây dựng.
Cho cán bộ chiến sĩ bản lĩnh chính trị.
Niềm tin và sự lãnh đạo của Đảng.
Và xây dựng quyết tâm cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cá nhân tôi thì cho rằng đây là một cái hoạt động rất có ý nghĩa.
Đặc biệt là trong cái thời điểm mà toàn quân, toàn dân đang hướng tới kỷ niệm.
Mươi năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
75 năm ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thế và cũng thông qua cái liên hoan lần này.
Chúng tôi hy vọng là khán giả thủ đô, đặc biệt là các bạn trẻ.
Sẽ hiểu thêm về cuộc sống của người lính thời.
Họ không chỉ miệt mài với khẩu súng.
Nhưng chúng tôi miệt mài với khẩu súng viên đạn.
Với những công việc lặng thầm, với những công việc vất vả ngoài hải đảo.
Ngoài biên giới mà họ còn rất yêu đời, họ rất lạc quan.
Và họ rất ham mê về hoạt động văn hóa văn nghệ.
Ngay từ trước những ngày diễn ra liên hoan.
Các đoàn đã nỗ lực lên kế hoạch, kịch bản, luyện tập.
Để mang đến liên hoan những tác phẩm đặc sắc, mang đầy đủ nét đặc trưng của từng đơn vị.
Nhưng vẫn mang hơi thở cuộc sống và bám sát chủ đề của liên hoan năm nay.
Với mong muốn phác họa lên bức tranh sinh động về đề tài lực lượng vũ trang.
Và chiến tranh cách mạng, về nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tình yêu quê hương đất nước, tôn vinh nét đẹp, giá trị văn hóa dân gian dân tộc.
Đội nghệ thuật quần chúng Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 chúng tôi được triệu tập từ đầu tháng 10.
Thời gian luyện tập thì không nhiều nhưng với sự chỉ đạo của Đảng ủy, ban giám đốc bệnh viện.
Trực tiếp là phòng chính trị, chúng tôi đã quyết tâm luyện tập để đảm bảo đem đến hội thi.
Bằng chính những tác phẩm mà do các thủ trưởng và nhân viên trong bệnh viện sáng tác và biểu diễn.
Những nhiệm vụ trọng tâm của bệnh viện thì được truyền tải trong các tác phẩm.
Liên hoan lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 năm 2019 khu vực 3.
Quy tụ gần 1.200 diễn viên đến từ 33 đoàn nghệ thuật quần chúng, mang đến những tiết mục ca múa nhạc, trích đoạn sân khấu ngắn.
Đây cũng là dịp giao lưu giữa bộ đội, công an, thanh niên, sinh viên nhằm đưa văn hóa thấm sâu vào đời sống xã hội.
Góp phần đẩy mạnh xây dựng môi trường văn hóa trong các đơn vị quân đội gắn với phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Mở màn cho lễ khai mạc là các tác phẩm ca múa nhạc Quân đội ta, quân đội anh hùng, Mùa thu nhớ Bác và Yêu anh người chiến sĩ quân hàm xanh.
Qua sự thể hiện của tập thể nghệ sĩ, diễn viên nhà hát ca mối nhạc quân đội đã mang đến không khí sôi động, giàu ý nghĩa cho liên hoan.
Ngay sau lễ khai mạc là phần biểu diễn của các đoàn, khi thế rực lửa của những năm tháng hào hùng đấu tranh chống giặc ngoại xâm đã được tái hiện.
các tiết mục được diễn viên đưa vào lễ khai mạc
Công phu, có sự tinh tế trong việc áp dụng nhiều hiệu ứng về âm thanh, ánh sáng, đạo cụ nhằm thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả và các đơn vị cùng tham gia liên hoan.
Với cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng về mặt nội dung chương trình, đầu tư kỹ về dàn dựng và yếu tố biểu diễn là âm thanh ánh sáng, năm nay ban tổ chức cũng là quan tâm và là để có những cái đảm bảo tốt nhất về mặt kỹ thuật.
Với nhiều yếu tố như vậy, với sự quyết tâm nỗ lực của các.
Các đoàn nghệ thuật quần chúng. Chương trình rất là thành công.
Mỗi tiết mục của đoàn nghệ thuật quần chúng quân đội có thời lượng không quá 50 phút, trong đó có ít nhất 3 loại hình nghệ thuật.
Các tiết mục dự thi đều bám sát nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, truyền thống cách mạng, tình yêu quê hương đất nước, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, phấn đấu xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
chương trình của chúng tôi lần này thì với chủ đề là bài ca nội dung
Với chủ đề là bài ca người chiến sĩ quân khí, chúng tôi muốn thông qua cái chương trình này khắc họa về hình ảnh người chiến sĩ quân khí cả trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, cả trong thời kỳ bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chúng tôi thông qua chương trình cũng muốn phản ảnh hơi thở cuộc sống của người lính quân khí, phản ảnh cái sự phát triển của ngành quân khí nói riêng và ngành kỹ thuật ngoài những cái tác phẩm.
Ca ngợi người chiến sĩ quân khí thì nó được quyện với những cái tác phẩm ca ngợi những người lính kỹ thuật, ca ngợi người chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và từ đầu đến cuối là nó xuyên suốt cái tinh thần như vậy.
Sau gần một tuần diễn ra với các suất diễn sáng và tối, liên hoan đã mang tới cho khán giả những chương trình nghệ thuật đặc sắc cùng nhiều màu sắc văn hóa vùng miền.
Những lời ca, giai điệu âm nhạc mang hơi thở, nhịp sống của người chiến sĩ hôm nay.
Sau một thời gian chúng tôi luyện tập vất vả từ việc xây dựng kịch bản cũng như là được đạo diễn sửa chữa và bản thân đã nỗ lực cố gắng.
Thì cho đến ngày hôm nay thì chúng tôi rất là vui và vinh dự khi được trở về đây tham dự và đã hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Có thể nói rằng là Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang thanh niên sinh viên lần thứ 9 ở khu vực 3.
Thì đã là cái môi trường lớn để giúp chúng tôi có thể giao lưu, học hỏi và để thể hiện cháy niềm đam mê của mình.
Và đây có thể làm một chương trình tạo cho chúng tôi có một niềm tinh thần phấn khởi hơn nữa để giúp chúng tôi sau những giờ làm việc vất vả.
Và cũng là động lực để chúng tôi thôi thúc chúng tôi tiếp tục cố gắng hơn nữa ngoài việc học tập, rèn luyện và công tác.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 thực sự trở thành ngày hội văn hóa sôi động.
Có ý nghĩa chính trị sâu sắc, thiết thực chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
bảy mươi năm năm ngày thành lập quân đội
Nhân dân Việt Nam. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.